Vào ngày hôm nay, ngày 11 tháng 5, phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án hình sự ông Nguyễn Văn Lẫm.
Tuổi, trú tại phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Cùng vợ là bà Phạm Thị Quyết, 53 tuổi, bị truy tố về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sẽ diễn ra tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Tại vụ án này, Đường Nhuệ và Tiến Trắng được tòa triệu tập với vai trò là nhân chứng. Vợ chồng ông Nguyễn.
Đến chiếm trụ sở công ty, hành hung và hủy hoại tài sản trong công ty vào tháng 10 năm 2017. Tuy nhiên, sau khi xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình lại cho.
Rằng không có đủ căn cứ nên đã không ra quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra. Đến ngày 12 tháng 4 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình bất ngờ ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với ông Nguyễn Văn Lẫm và vợ là Phạm Thị Quyết.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 175 Bộ Luật Hình sự, sau khi một chủ nợ là ông Đỗ Văn Tới làm đơn tố cáo.
Tại phiên xét xử sơ thẩm ngày 12 tháng 6 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đã tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Văn Lẫm 14 năm tù giam và bị cáo Phạm Thị Quyết 13 năm tù.
Theo khoản 4 điều 175 Bộ luật hình sự, cùng với tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao đã có giấy triệu tập.
Đối với Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, và Bùi Mạnh Tiến, tức Tiến Trắng, trong vai trò là nhân chứng.